Thưa quý vị, những ngày qua mưa lớn diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước gây tình trạng ngập úng, thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Và mới đây, hai người dân bị kẹt giữa dòng nước xiết do bị nước cuốn trôi khi đi qua cầu đã may mắn được lực lượng dân quân xã kịp thời cứu sống.
Vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào khoảng 16 h chiều ngày 29 tháng 5, ông Nguyễn Văn Hiếu, 41 tuổi, trú tại huyện Trơn Thành.
Cùng một người đàn ông khoảng 40 tuổi đi hai xe máy cùng qua một cây cầu dân sinh thuộc tổ 5 ấp Sóc Quả, xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản.
Thì bị dòng nước cuốn trôi cả người và xe. May mắn là ông Hiếu đã bám được vào một thân cây cao su.
Người bạn đi cùng ông Hiếu thấy vậy đã cố gắng xuống để kéo bạn lên nhưng cũng bị dòng nước chảy xiết cuốn đi và may mắn bám được vào một cây cao su giữa dòng nước xiết.
Khi nhận được tin báo có hai người bị nước cuốn trôi, ba dân quân của xã cùng người dân địa phương đã nhanh chóng có mặt.
Và đưa hai người đàn ông cùng chiếc xe máy bị nước quấn kéo lên bờ an toàn.
Vâng, trong những ngày mưa lũ thì chúng tôi tiếp tục khuyến cáo người dân là cần phải cẩn trọng khi đi qua các khu vực cầu có khe suối.
Địa hình dốc để tránh những tai nạn đuối nước có thể xảy ra.
Địa phương các vùng ngập lụt nên cắm các biển cảnh báo nguy hiểm ở các địa điểm thường xuyên bị ngập lụt có dòng nước chảy xiết để người dân cảnh giác.